Nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2022.
Và 66 năm truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dự buổi gặp mặt kỷ niệm và đối thoại giữa lãnh đạo Bộ Công an, Ban Bí thư Trung ương Đoàn.
Với cán bộ đoàn chủ chốt và đoàn viên thanh thiếu niên tiêu biểu của lực lượng công an nhân dân.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đại diện công an các đơn vị địa phương, các đơn vị chức năng thuộc Trung ương Đoàn và 20 cá nhân đoàn viên thanh niên.
Được tuyên dương, trao giải thưởng gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2021 và 66 thanh niên công an xã.
Có thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng hoa chúc mừng Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm ngày truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Bộ Công an, trao bằng khen tặng 20 gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2021.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Nguyễn Anh Tuấn tặng quà cho đại diện đoàn viên thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu. Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Tô Lâm ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương sự nỗ lực, cố gắng và những kết quả thành tích mà cán bộ, đoàn viên thanh niên toàn lực lượng đã đạt được trong thời gian qua.
Khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, tạo cơ chế, điều kiện thuận lợi để thanh niên công an được rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân cần nghiên cứu quán triệt và nhận thức sâu sắc đầy đủ tình hình, nhiệm vụ công tác công an trong từng thời điểm.
Các phong trào thi đua, tổ chức các hoạt động bám sát hơn với nhiệm vụ chính trị của ngành, đơn vị, địa phương, chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng và coi đây là nhiệm vụ quan trọng phải được đặt lên hàng đầu, là nhiệm vụ cơ bản của tổ chức đoàn.
Củng cố xây dựng tổ chức đoàn trong Công an Nhân dân trong sạch, vững mạnh, tích cực tham gia xây dựng Đảng, lựa chọn đoàn viên ưu tú, giới thiệu kết nạp Đảng.
Cùng với đó tiếp tục phát huy tính xung kích, sáng tạo của thanh niên công an, quan tâm đồng hành, hỗ trợ đoàn viên thanh niên công an có hoàn cảnh khó khăn, công tác tại công an xã.
Nhất là các địa bàn biên giới, địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, địa bàn điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đồng chủ trì buổi tọa đàm giao lưu với các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, lắng nghe và chia sẻ với những ý kiến của các đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân trong các lĩnh vực công tác, các băn khoăn của các đoàn viên đối với các lĩnh vực trong đời sống xã hội hiện nay.